Liên quan đến sạt lở tại thủy điện Rào Trăng Ba, sau nhiều nỗ lực, lực lượng cứu hộ mũi đường sông cũng đã đến được Rào Trăng Ba để hỗ trợ công tác cứu hộ cứu nạn, tìm kiếm những người còn mất tích.
Bùn đất hỗn loạn, không khí cô đặc, khó thở, rêu rác khắp nơi, có nơi dày gần cả mét, nhưng không ngăn được những nỗ lực của những người công nhân tìm kiếm những người đồng nghiệp, người bạn mà mới đây thôi còn đang ở cùng chung lán trại.
Thì cũng quá cái cơn sợ hãi thì giờ cũng ổn định tinh thần lại rồi. Nhưng mà giờ chỉ có một cái lo lắng nhất là để làm thế nào đó để đoàn cứu hộ vào kịp thời mà có máy móc thiết bị để mà đào bới này mà tìm.
Hiện nay, mặc dù tình hình thời tiết diễn biến phức tạp, sạt lở đất, lũ lụt cộng với địa hình xấu, cô lập, hiểm trở, nhưng lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tập trung tăng cường hơn nữa nhân lực, vật lực.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tiếp cận, triển khai các phương án tìm kiếm cứu hộ cứu nạn các nạn nhân bị mất tích và còn kẹt lại tại thủy điện Rào Trăng Ba.
và thủy điện Alin B2.
Trong những ngày qua, với sự nỗ lực không ngừng nghỉ, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tìm thấy hai thi thể và đưa 24 công nhân, chuyên gia thủy điện Rào Trăng Ba về Bệnh viện Đa khoa Bình Điền để chữa trị.
Đồng thời, hỗ trợ nhiều nhu yếu phẩm cần thiết, 100 áo phao các loại cho công nhân nhà máy thủy điện Rào Trăng 4.
Hiện nay, tỉnh Thừa Thiên Huế đang có mưa lớn, nước lũ lại từ đầu nguồn đổ về, nên công tác cứu hộ đang tạm dừng.
Mưa tạnh, các mũi cứu hộ lại lên đường, nỗ lực hết sức để tìm, đưa những người con xa nhà về quê mẹ.
Tang lễ 13 liệt sĩ hy sinh ngày 13 tháng 10 ở trạm bảo vệ rừng 67 khi đang thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn ở công trình thủy điện Rào Trăng 3 sẽ được tổ chức tại nhà tang lễ 26.
Bệnh viện Quân y 268, phường Thuận Lộc, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lễ viếng sẽ bắt đầu từ 7 giờ đến 11 giờ ngày 18 tháng 10.
Lễ truy điệu diễn ra từ 11 giờ đến 12 giờ.
Quân nhân sẽ tổ chức theo nghi thức lễ tang quân đội.
Hai cán bộ của tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức lễ tang theo quy định của địa phương.
Trong quá trình tổ chức, các gia đình của liệt sĩ sẽ nhận được sự phối hợp, giúp đỡ chặt chẽ của cơ quan quân sự và cấp ủy chính quyền địa phương.
Thưa quý vị, trận mưa lớn từ chiều ngày hôm qua đã khiến cho nhiều tuyến đường tại tỉnh Thừa Thiên Huế chìm trong biển nước.
Hiện nay tuy nước đã tạm rút, nhưng tình trạng rác thải ùn ứ đang gây nguy cơ ô nhiễm môi trường cao.
Rác thải sinh hoạt, vỏ chai nhựa, túi ni lông, cành cây khô là những hình ảnh dễ dàng bắt gặp, đường chất đống ven đường hoặc trôi nổi trên mặt nước.
Mùi hôi thối từ rác thải bốc lên nồng nặc.
Người dân đang tranh thủ những lúc mưa ngớt, nước rút lại hối hả thu dọn rác chung quanh khu vực sinh sống.
Công ty Cổ phần Môi trường và Công trình Đô thị thành phố Huế đang huy động tối đa lực lượng địa phương để thu gom rác thải, dọn sạch bùn đất, bảo đảm vệ sinh môi trường.
Hiện công tác cứu hộ cứu nạn công nhân bị vùi lấp tại thủy điện Rào Trăng Ba vẫn được gấp rút tiến hành.
Tính đến sáng ngày 17 tháng 10, chưa có thêm công nhân mất tích nào được tìm thấy.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Trung Trung Bộ.
Nên từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 10, ở Trung Bộ có mưa to đến rất to, trong đó Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị có khả năng mưa đặc biệt to.
Dự báo tổng lượng mưa tính từ ngày 17 tháng 10 đến hết ngày 20 tháng 10 tại các địa phương trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Phổ biến từ 100 mm đến trên 500 mm, rủi ro thiên tai cấp độ 3.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với rìa bắc của giải hội tụ nhiệt đới nối với áp thấp nhiệt đới đang hoạt động trên Biển Đông.
Hoạt động của đơn.
Gió đông trên cao nên các tỉnh từ Quảng Bình, Thừa Thiên Huế từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 10 cũng có một đợt mưa lớn trên diện rộng.
Phổ biến từ 400 mm đến 600 mm, có nơi trên 700 mm.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, lượng mưa phổ biến từ 200 mm đến 400 mm, có nơi trên 600 mm, với cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Tại tỉnh Cà Mau, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và hoàn lưu bão số 6 gây mưa lớn liên tục trong nhiều ngày qua.
Đã gây ngầm các trà lúa của bà con nông dân đang trong giai đoạn trổ chín thu hoạch.
Địa phương bị ảnh hưởng nhiều nhất do mưa lớn tại Cà Mau là huyện Trần Văn Thời, với hơn 16 ha lúa hè thu bị ngập và đổ ngã.
Hơn 66 hectare hoa màu bị ngập úng, cùng nhiều diện tích cá tôm nuôi của người dân bị tràn bờ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo cho các huyện, thành phố nhanh chóng rà soát đánh giá mức độ thiệt hại.
Hướng dẫn người dân be bờ bơm nước cứu lúa, huy động người dân nhanh chóng thu hoạch ngay.
Những trà lúa chín còn lại.
Tính đến nay, nông dân trong tỉnh Cà Mau đã thu hoạch hơn 18 ha lúa hẻ thu.
Trong tổng số hơn 35.800 hectare lúa đã xuống giống, năng suất bình quân ước đạt hơn 4,8 tấn trên một hectare.
Các huyện U Minh, Thới Bình và thành phố Cà Mau đã thu hoạch gần như dứt điểm.
Do ảnh hưởng của thời tiết xấu, Vietnam Airlines đã hủy 16 chuyến bay đến đi từ Vinh, Huế trong ngày 16 tháng 10.
Cụ thể đường bay giữa Hà Nội và Vinh hủy 4 chuyến, đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh và Vinh hủy 8 chuyến.
Đường bay giữa tp Hcm và Huế hủy 4 chuyến.
Trước đó, do ảnh hưởng của thời tiết xấu, một số chuyến bay đã phải chuyển hướng hoặc được hãng theo dõi tình hình thời tiết để điều chỉnh lịch khai thác kịp thời.
Các hành khách bị ảnh hưởng sẽ được phục vụ theo quy định và sắp xếp trên các chuyến bay thường lệ, bay bù trong ngày hôm nay.
Vietnam Airlines khuyến nghị khách hàng đang có kế hoạch đến đi từ các sân bay tại khu vực Trung Bộ.
Trong thời gian này nên thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình thời tiết và thông tin hãng.